Chữa bệnh trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Sáng 26 tháng 1, tại phiên họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội.
Phó Giám đốc Sở Y tế Vũ Cao Cương cho biết, thành phố đã ghi nhận 14 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Gồm 13 trường hợp nhập cảnh và một người ngoài cộng đồng tiếp xúc với 13 người nhập cảnh trên.
Thành phố đã có ca nhiễm Omicron, hoàn toàn có thể có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Cộng dồn đến 18 h ngày 25 tháng 1, Hà Nội đã ghi nhận 118.111 ca mắc.
Tại Hà Nội có 117.915 trường hợp, 254 trường hợp nhập cảnh, 506 trường hợp tử vong.
Toàn thành phố vẫn ở cấp độ 2.
Nhận định và đánh giá tình hình, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Trong kỳ báo cáo Hà Nội trung bình ghi nhận 2.902 ca một ngày.
Số lượng ca mắc cơ bản đang được kiểm soát tốt ở ngưỡng 3.000 ca mắc một ngày.
Trong tuần tiếp theo có thể ghi nhận mức giảm giả tạo do người dân về quê đón Tết.
Và sẽ tăng trở lại ở ngưỡng.

Thậm chí cao hơn nếu người dân không tuân thủ quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là 5K.
Theo Sở Y tế, tỷ lệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân tử vong vẫn đang trong giới hạn kiểm soát.
Tuy nhiên, những người thuộc nhóm nguy cơ cao khi mắc Covid-19 có nguy cơ chuyển nặng.
Nguy kịch rất nhanh nên cần theo dõi kiểm soát thông tin người bệnh để chuyển viện, chuyển tuyến kịp thời.
Vì vậy, cần sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của chính quyền các cấp với các lực lượng hỗ trợ y tế.
Trong các nhiệm vụ trọng tâm được đề ra, Hà Nội sẽ tăng cường thông tin, tuyên truyền kể cả người dân không chủ quan trước dịch bệnh.
Thực hiện đúng các quy định phòng chống dịch theo cấp độ dịch, hạn chế tối đa hoạt động tụ tập đông người.
Thành phố cũng tiếp tục đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tiêm chủng mũi 1, mũi 2 và tiêm mũi bổ sung.
Mũi nhắc lại vaccine phòng covid 19 cho đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế, tổ chức tiêm tại nhà cho người không đi lại được.
Sở Y tế yêu cầu các đơn vị thường trực 4 cấp gồm trực lãnh đạo, xử lý đường dây nóng, trực chuyên môn, trực hành chính, hậu cần, trực bảo vệ tự vệ.
Các đơn vị cũng phải có kế hoạch phòng chống cháy nổ, thảm họa, tai nạn hàng loạt, phòng chống rét cho người bệnh.
Đồng thời các đơn vị tuyến trên sẵn sàng hỗ trợ kỹ thuật cho tuyến dưới khi cần thiết.
Các đơn vị cần chủ động ứng phó với dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là biến chủng mới Omicron.
Đồng thời có kế hoạch cụ thể về dự trữ thuốc, dịch truyền, oxy, vật tư, hóa chất, giường bệnh, phương tiện cấp cứu và cấp cứu ngoại viện.
Để sẵn sàng đáp ứng đảm bảo tốt công tác thu dung, cấp cứu, điều trị, cách ly người bệnh.
Tổ chức tốt công tác cấp cứu, khám chữa bệnh cho người dân, bảo đảm người bệnh cấp cứu được khám và điều trị kịp thời.
Không được từ chối hoặc xử lý chậm trễ.
Trong trường hợp trái tuyến, trái chuyên khoa, sở y tế phải xử lý cấp cứu ban đầu ổn định mới chuyển bệnh nhân đến cơ sở y tế khác.
Từng đơn vị chuẩn bị thuốc, máu, dịch truyền, trang thiết bị và nguồn nhân lực để cấp cứu khám chữa bệnh.
Đặc biệt là cấp cứu tai nạn giao thông, ngộ độc thực phẩm.
Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị thực hiện nghiêm chế độ báo cáo hàng ngày.
Và kịp thời báo cáo mọi diễn biến bất thường về Sở Y tế để có phương án chỉ đạo giải quyết kịp thời.
Thưa quý vị các bạn.
Sau khi Bộ Y tế yêu cầu các địa phương bỏ quy định cách ly với người về từ tỉnh thành khác.
Nhu cầu đi lại của người dân đã tăng mạnh, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Một số chuyến bay hết vé, nhiều khách đã chuyển sang đi tàu.
Lãnh đạo ngành đường sắt cho biết, giai đoạn Tết Nguyên đán từ ngày 20 tháng 1.
Đường sắt khai thác 8 đoàn tàu thống nhất, tàu Bắc Nam, phía Bắc chạy thêm các chuyến tàu.
Đoạn Hà Nội, Lào Cai, Yên Bái, Hải Phòng, Vinh, phía Nam chạy thêm các tàu.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Nha Trang, Phan Thiết.
Tới nay tàu Thống Nhất bán được 55.159 vé.
Trước Tết chiều đông khách, từ Nam ra Bắc vẫn còn hơn 4.700 vé.
Sau Tết từ Bắc vào Nam còn hơn 12.100 vé.
Một lãnh đạo ngành đường sắt cho biết, trước Tết khách mua vé tàu chủ yếu.
Ở khu vực từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai trở vào.
Cận Tết giá vé máy bay tăng cao nên nhiều khách đổi sang đi tàu.
Tập trung các chặng thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Thanh Hóa.
Khảo sát số vé đã bán của đường sắt và hàng không cho thấy.
Từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 1, tức là từ 21 tới 27 tháng Chạp.
Số vé bán được nhiều nhất, có ngày tàu chỉ còn 100 đến 200 vé.
Với hàng không, nhiều chuyến bay giờ đẹp hết vé, số vé còn lại giá khá cao.
Thực tế này được lý giải là do người dân lo ngại các biện pháp phòng chống dịch.
Ở quê nhà nên về sớm để chấp hành cách ly.
Cùng với đó, sau khi Bộ Giao thông Vận tải bỏ quy định xét nghiệm.
Với tất cả khách từ vùng ba.
Vùng cam trở xuống, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương không cách ly người về quê.
Nhu cầu đi lại Tết của người dân đã tăng mạnh.
Ngày 25 tháng 1, khảo sát trang bán vé của các hãng hàng không nội địa cho thấy.
Đã xuất hiện hiện tượng hết vé một số chuyến bay giờ đẹp.
Cho những chặng bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh thành phía Bắc.
Cụ thể giai đoạn từ nay cho tới 30 tháng 1, chặng từ thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Một số chuyến bay của Vietjet báo hết vé.
Các chuyến bay còn vé hoặc là các hãng khác đều còn nhiều vé.
với giá chỉ khoảng 2 triệu đồng một chiều.
Tình trạng hết vé hoặc chỉ còn vé giá cao trên các chặng bay.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi Thanh Hóa, Vinh, Nghệ An, Hải Phòng.
Theo cảng hàng không quốc tế Nội Bài, trung bình một tuần qua.
Sân bay này có gần 300 lượt chuyến bay cất hạ cánh.
với lượng khách bình quân khoảng 26 người một ngày.
Ngày cao điểm nhất cũng chỉ có khoảng 33 lượt khách.
Chưa bằng phân nửa lượng khách đi lại trong dịp Tết trước.
Những ngày gần đây, sân bay Tân Sơn Nhất thành phố Hồ Chí Minh và Nội Bài Hà Nội.
Đã có hiện tượng ùn ứ khách vào một số khung giờ cao điểm ban ngày.
Theo Cục Hàng không, dịp Tết năm nay các hãng hàng không nội địa.
Bán ra trên 2,8 triệu ghế, tăng 7% so với Tết trước.
Tuy nhiên, thực tế một số ngày vừa qua, các hãng khai thác số chuyến bay.
Thấp hơn năng lực cung ứng của sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Nguyên nhân gây ùn tắc sân bay Tân Sơn Nhất 3 ngày qua.
Theo Cục Hàng không là khách chưa biết thông tin bỏ kiểm tra.
Giấy xét nghiệm COVID-19 trước chuyến bay nên nhiều người tới sân bay sớm.
Trời tại Hà Nội sáng sớm có sương mù nên một số chuyến bay phải lùi giờ cất cánh.
Cục Hàng không đã yêu cầu các đơn vị phục vụ mặt đất, hãng hàng không.
Tăng cường nhân lực, máy móc, bố trí thêm khu vực chờ cho khách.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất sáng ngày 26 tháng 1, 24 tháng Chạp.
Lượng hành khách đến sân bay Tân Sơn Nhất tiếp tục tăng đột biến.
Khu vực làm thủ tục của các hãng bay đông nghẹt hành khách.
Lực lượng chức năng khuyến cáo hành khách nên đến sân bay trước giờ khởi hành 120 phút.
Để làm thủ tục nhằm tránh tình trạng trễ chuyến do quá đông người.
Từ sáng sớm, hành khách đã đến xếp hàng dài chờ làm thủ tục lên máy bay.
Nhiều người xếp hàng khá lâu mới đến lượt check in.
Tại khu vực làm thủ tục lên máy bay của hãng Vietnam Airlines.
Hàng trăm người lỉnh kỉnh hành lý xếp thành nhiều hàng.
Trung bình mỗi người xếp hàng khoảng 30 phút mới đến lượt làm thủ tục.
Trong khi đó, những hành khách không có hành lý ký gửi.
Tự làm thủ tục check in và in thẻ lên máy bay tại các kiosk được bố trí ở khu vực nhà ga.
Sau khi in thẻ, hành khách trực tiếp đi đến khu vực soi chiếu an ninh để vào nhà chờ lên máy bay.
Trong nhà ga, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã bố trí nhiều bản điện tử.
Hướng dẫn khai báo y tế di chuyển nội địa để hành khách khai báo trước khi làm thủ tục check in.
Sân bay Tân Sơn Nhất đã thay đổi hình thức truyền đạt thông tin chuyến bay.
Từ phát thanh sang thể hiện trên màn hình hiển thị thông tin.

Chuyến bay tại các màn hình được cập nhật liên tục.
Hành khách chú ý theo dõi để biết giờ ra cửa khởi hành, đảm bảo không bị lỡ chuyến.
Như vậy, trước thực trạng nhu cầu đi lại của mọi người đều tăng.
Quý khách hàng không nên đến sân bay quá sớm, chỉ cần đến đúng giờ yêu cầu.
Trên vé để tránh ủng ứ, tắc nghẽn, tạo điều kiện cho dịch bệnh bùng phát.
Chúc quý vị sẽ có một chuyến trở về an toàn và hạnh phúc bên người thân.
Liên quan đến thực trạng các địa phương lo ngại sử dụng nhiều cách thức.
Nhằm hạn chế người dân về quê ăn Tết.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương, đánh giá.
Đây là việc làm sợ trách nhiệm chứ không phải là sợ dịch của chính quyền địa phương.
Tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CIEM.
Cho rằng đại dịch Covid-19 đã khiến cho ai cũng sợ.
Nhưng các địa phương đừng sợ trách nhiệm mà làm khó người dân ăn Tết.
Nếu không làm gì để đối phó với dịch thì mới là điều đáng lo.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Ai cũng sợ dịch, nhưng đừng sợ trách nhiệm mà đẩy khó người dân về quê đón Tết.
Nếu không làm gì để đối phó với dịch thì mới là điều đáng lo ngại.
Điều này kìm hãm sự phát triển của đất nước.
Theo ông Cung, quá trình phục hồi kinh tế còn phải phụ thuộc vào việc kiểm soát dịch bệnh.
Đây là nhiệm vụ của gói y tế trong chương trình phục hồi kinh tế 2022-2023 vừa được Quốc hội thông qua.
Kiểm soát dịch bệnh đi kèm với tiêm vaccine chính là để mở cửa nền kinh tế.
Ông Cung nhấn mạnh.
Để mở cửa nền kinh tế, trước tiên phải mở tư duy và hành động cần đi đầu.
Mở cửa các ngành hàng không, du lịch, thương mại, quốc tế, mở cửa đón chuyên gia vào Việt Nam.
Đừng bắt họ phải cách ly quá lâu, thủ tục quá phức tạp.
Những hành động cách ly do sợ hãi dịch tưởng chừng như rất nhỏ nhưng tác động rất lớn.
Chuyên gia, nhà đầu tư không vào được thì nhiều dự án sẽ bị tắt, máy móc không được nhập về.
Nhà máy có thể xây dựng ở đó nhưng không vận hành được.
Đồng thời, doanh nghiệp Việt Nam muốn đi.
Ra nước ngoài để tham gia giao thương, xúc tiến thương mại cũng bị cản trở.
Điều này tự chúng ta đánh mất nhiều cơ hội của chúng ta.
Trước đó, như chúng tôi đã thông tin ở những bản tin trước, tình trạng rất nhiều địa phương.
Biến hóa phương án đón con em từ các địa phương có dịch về quê.
Một cách rất khác nhau như cách ly tại nhà và các trường hợp về từ vùng dịch.
Mặc dù cho người đó có tiêm đủ 3 mũi vaccine, thư ngõ đối với con em hạn chế về quê ăn Tết.
Của lãnh đạo thành phố Thanh Hóa, một số địa phương Thanh Hóa. Mới đây.
Dư luận tỏ ra không hài lòng khi xã Thanh Phong, huyện Như Xuân, Thanh Hóa tận dụng dãy nhà tạm.
Thực tế là lều làm bằng thanh tre nứa lá, cây sẵn một số giường sắt để cách ly người về quê ăn Tết.
Sự việc gây xôn xao dư luận và gây ảnh hưởng tiêu cực đến tâm lý của người dân.
Được biết, ngày 25 tháng 1, sau khi dư luận và báo chí phản ánh.
Chính quyền địa phương đã cho hơn 20 người cách ly tại liều tạm được trở về cách ly tại nhà.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, WHO cho biết.
Tiếp theo của nCoV có thể sẽ lây lan nhanh hơn Omicron, nhưng chưa rõ nó có nguy hiểm hơn hay không.
Đồng thời, Tổ chức Y tế Thế giới cũng đưa ra cảnh báo không nên hoàn toàn tin tưởng vào giả thuyết.
Virus sẽ tiếp tục biến đổi thành các chủng nhẹ hơn, tránh tâm lý chủ quan.
Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật của Tổ chức Y tế Thế giới.
Cho biết chúng tôi lo ngại biến chủng tiếp theo sẽ dễ lây lan hơn vì nó phải vượt qua các biến chủng đang lưu hành.
Câu hỏi lớn là liệu các biến chủng trong tương lai có gây bệnh nặng hơn hay không?
Khoảng 21 triệu ca COVID-19 được báo cáo cho WHO tuần trước.
Mức tăng kỷ lục toàn cầu về ca nhiễm hàng tuần do biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng.
Omicron dường như ít độc lực hơn so với các chủng trước đó.
Nhưng lây lan nhanh dẫn đến số lượng lớn ca nhiễm đang đè nặng lên các hệ thống bệnh viện trên toàn thế giới.
Kerkhove cảnh báo, không nên hoàn toàn tin tưởng vào giả thuyết virus sẽ tiếp tục biến đổi thành các chủng nhẹ hơn.
Khiến mọi người ít đổ bệnh hơn các biến chủng trước đó.
Không có gì đảm bảo điều đó.
Chúng ta hy vọng tình huống này sẽ xảy ra, nhưng không có gì đảm bảo và chúng ta không thể tin tưởng vào điều đó.
Lưu ý rằng mọi người nên chú ý đến các biện pháp an toàn công cộng trong thời gian chờ đợi.
Hơn nữa, biến chủng mới có thể tăng khả năng né vaccine, khiến cho các loại vaccine hiện có kém hiệu quả hơn.
Pfizer BioNTech vào hôm 25 tháng 1 bắt đầu thử nghiệm vaccine đặc trị Omicron.
Vì lo ngại mũi tiêm hiện tại không thể ngăn lây nhiễm và ca nhẹ.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ tuần trước công bố nghiên cứu.
Cho thấy mũi tăng cường Pfizer hiệu quả 90% trong ngăn ngừa nhập viện do Omicron sau 14 ngày.
WHO cho biết Omicron dường như đã đạt đỉnh ở một số quốc gia, nhưng tiếp tục lây lan ở nhiều nước khác.
Van Kerkhove nói, mọi người sẽ không cần phải đeo khẩu trang và duy trì khoảng cách mãi.
Nhưng hiện tại chúng ta cần tiếp tục thực hiện điều này.
Tiến sĩ Mike Ryan, giám đốc các chương trình khẩn cấp của WHO cho biết.
Virus sẽ tiếp tục phát triển trước khi lắng xuống.
Ông hy vọng virus sẽ lắng xuống mức độ.
Lây truyền thấp, có thể trở nên theo mùa hoặc chỉ ảnh hưởng đến các nhóm dễ bị tổn thương.
Tuy nhiên, vấn đề là COVID-19 không thể đoán trước được.
Thực tế chứng minh virus mang đến một số bất ngờ khó chịu.
Đồng thời kêu gọi quan chức y tế thế giới tiếp tục theo dõi COVID-19.
Và sẵn sàng ứng phó để ngăn biến chủng mới gây thêm bất kỳ thiệt hại nào.
Còn tại Trung Quốc, sau khi tiêu chuẩn ban đầu về ngưỡng giá trị CT trong xét nghiệm COVID-19.
Theo phương pháp PCR bị dư luận phản ứng.
Ban tổ chức Olympic mùa đông 2022 đã quyết định hạ ngưỡng này từ 40 xuống 35, có hiệu lực từ ngày 23 tháng 1.
Một cách dễ hiểu, giá trị CT biểu thị số chu kỳ mà thiết bị RT-PCR phải chạy.
Để phát hiện được tín hiệu huỳnh quang từ mẫu bệnh phẩm.
Giá trị CT tỷ lệ nghịch với nồng độ virus, bởi mẫu càng nhiều virus SARS-CoV-2.
Thì tín hiệu huỳnh quang sẽ xuất hiện sớm ở những chu kỳ đầu tiên.
Quyết định hạ ngưỡng giá trị CT sẽ giúp các vận động viên.
Thuận tiện hơn, đặc biệt đối với những người vừa phục hồi sau khi mắc COVID-19.
Vì họ sẽ có ít khả năng nhận kết quả dương tính giả hơn.
Ngưỡng mới được điều chỉnh, đưa tiêu chuẩn của Olympic 2022 gần với tiêu chuẩn của các nước.
Trên thế giới, vốn dao động từ 30 đến 35. Brian McCloskey, người đứng đầu Hội đồng.
Chuyên gia y tế của Olympic Bắc Kinh 2022 cho biết giá trị CT không phải là tiêu chí duy nhất.
Mà ban tổ chức sử dụng.
Để quyết định xem người vừa phục hồi từ Covid-19 có sẵn sàng để đi vào vòng tròn khép kín hay không.
Vòng tròn khép kín là một khu vực hạn chế được chính quyền Trung Quốc lập ra nhằm ngăn chặn các vận động viên.
Và những người có liên quan đến Thế vận hội với người dân Trung Quốc để tránh nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Bên cạnh đó, Ủy ban Olympic quốc tế IOC cũng đã giảm thời gian mà một người được coi là có tiếp xúc gần với ca nhiễm.
Từ 14 ngày xuống còn 7 ngày. Một người nhận kết quả xét nghiệm dương tính và đã cách ly từ 10 ngày trở lên.
Sẽ được phép đi vào vòng tròn khép kín nếu họ không còn xuất hiện các triệu chứng của COVID-19.
Và có giá trị CT từ 35 trở lên trong 3 ngày liên tiếp.
Tính đến ngày 24 tháng 11, 78 người liên quan đến Thế vận hội 2022 đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong hơn 340.000 lượt xét nghiệm.
Omicron lây lan nhanh chóng khiến nhiều người có miễn dịch tự nhiên trong khoảng thời gian nhất định.
Đem lại hy vọng về sự ổn định cho khu vực bao phủ vaccine cao như châu Âu.
Các nhà khoa học cho biết biến chủng Omicron chắc chắn nâng cao mức độ miễn dịch trong dân số.
Tuy nhiên, thế giới liệu có phải chứng kiến tỷ lệ tử vong cao và cảnh tượng hỗn loạn trước khi tình hình đại dịch ổn định hay không?
Thì giờ vẫn chưa có câu trả lời rõ ràng.
Trong khi đó, tiến sĩ Clark tin rằng châu Âu có thể chịu được những làn sóng dịch bệnh mới mà không cần dùng đến phong tỏa.
Các quốc gia vẫn đang tìm hiểu những biện pháp mà họ có thể áp đặt.
Nhiều chuyên gia cho biết, những biện pháp phòng ngừa như.
Xét nghiệm và cách ly vẫn sẽ là điều cần thiết.
Nếu ca mắc tăng cao trong mùa đông tới, việc bắt buộc đeo khẩu trang trong ngắn hạn.
Là cách để ngăn chặn cả Covid-19 và những bệnh đường hô hấp khác.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết rằng giai đoạn đại dịch khẩn cấp vẫn còn tồn tại khắp mọi nơi.
Tiến sĩ Tedros cho biết, thật nguy hiểm nếu cho rằng Omicron sẽ là biến chủng cuối cùng.
Hoặc nghĩ chúng ta đang ở giai đoạn cuối.
Ngược lại, trên toàn cầu vẫn còn những điều kiện lý tưởng.
Để các biến chủng khác xuất hiện.
Trong 2 năm qua, mọi người trên khắp thế giới đã quá quen thuộc với cách thức tiến hóa của virus.
Và cách nó làm xáo trộn các kỳ vọng.
Mùa thu năm ngoái, vaccine bao phủ rộng và biến chủng Delta suy yếu.
Đã khiến cho nhiều người dự đoán về sự trở lại của cuộc sống bình thường.
Và rồi biến chủng Omicron đã khiến cho mọi hy vọng tan biến.
Không có biến chủng nào trước đó lây lan nhanh như Omicron.
Số ca nhiễm tăng vọt từ khoảng 600.000 ca một ngày vào đầu tháng 12 năm 2021 lên.
Đến hơn 3 triệu ca một ngày gần đây.
Đó là còn chưa kể, có nhiều người tự xét nghiệm tại nhà và không báo cáo lại vào số liệu chính thức.
Ngay cả khi con số này đang chững lại ở phần lớn châu Âu và Mỹ.
Những nơi Omicron thành chủng thống trị thì số lượng ca nhiễm mới vẫn cao đến mức đáng kinh ngạc.
Bộ trưởng Y tế Đức Karl Lauterbach dự đoán số trường hợp mắc mới sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 2.
với khoảng 600.000 ca một ngày.
Omicron hiện cũng đang lan rộng khắp Đông và Trung Âu.
Bao gồm cả ở nhiều quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Các quốc gia châu Á, những nơi từng theo đuổi chính sách Zero Covid.
Sẽ gặp thách thức để ngăn chặn Omicron bùng phát.
Thưa quý vị các bạn, theo như dự đoán của các chuyên gia thì đại dịch COVID-19 chưa thể kết thúc nhanh chóng.
Tuy nhiên, chúng ta có thể hy vọng giai đoạn khẩn cấp và đe dọa đến sức khỏe con người sẽ kết thúc trong năm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.